Hiện nay, giá sữa trên thế giới liên tục biến động gây nhiều khó khăn cho quá trình sản xuất và kinh doanh.
Việc đầu tư các trang trại chăn nuôi bò sữa và chủ động nguồn nguyên liệu sữa tươi tại chỗ là một mục tiêu chiến lược quan trọng và lâu dài.
Giúp công ty nâng cao chất lượng, tăng tỷ lệ nội địa hóa nguồn nguyên liệu.
Nhận thức được tầm quan trọng của vùng nguyên liệu sữa tươi, nhiều doanh nghiệp đã chủ động xây dựng vùng nguyên liệu tại chỗ.
Thị trường đang chứng kiến những động thái tăng tốc xây dựng trang trại nuôi bò sữa.
Là bắt đầu thêm một cái chiến lược mới là mình tự chăn nuôi và mình tự xây dựng trang trại.
Thì bắt đầu từ đầu tiên là từ cái trang trại Tuyên Quang và đến bây giờ là có 12 trang trại.
Với cái tổng số đàn bò của chúng tôi đã là tới 27.000 con và dự kiến cho tới 3 năm nữa thì cái đàn bò nó tăng gấp đôi.
Trên thực tế, từ trước đến nay, 70% sữa nước được sản xuất tại Việt Nam.
Là từ sữa hoàn nguyên được nhập khẩu từ Úc, New Zealand.
Trong khi đó, nhu cầu về sữa tiệt trùng và sữa thanh trùng, sữa nước sản xuất từ sữa tươi.
Ngày càng tăng cao do thay đổi nhận thức của người tiêu dùng đối với các sản phẩm bổ dưỡng.
Bên cạnh đó, mức tiêu thụ các sản phẩm khác được sản xuất từ sữa tươi.
Đặc biệt là sữa chua cũng đẩy nhu cầu sữa tươi tăng cao.
Chúng tôi có một cái nguyên tắc vàng, có nghĩa là khi mà các nhà máy công suất mà sản xuất đến 70% công suất là bắt đầu đầu tư.
Nguyên tắc đó thì không bao giờ Vinamilk thiếu hàng.
Thế và hiện nay thì chúng tôi mới tập trung đầu tư tiếp trong vòng 2-3 năm vừa rồi.
Thì cũng chuẩn bị được cho 5 năm tới là không phải đầu tư và chuẩn bị cho các đầu tư là đầu tư ra nước ngoài.
Trong bối cảnh nguồn nguyên liệu sữa trên thế giới có nhiều biến động.
Việc chủ động nguyên liệu và tăng tỷ lệ nội địa hóa nguyên liệu sữa theo tiêu chuẩn toàn cầu.
Sẽ đảm bảo bình ổn giá, chất lượng sản phẩm sữa cung cấp cho người tiêu dùng.